Nguyên nhân xuất phát từ một mâu thuẫn nhỏ trên mạng xã hội.
Hoặc từ một cái nhìn được cho là thách thức đã dẫn đến nhiều vụ hỗn chiến giữa các băng nhóm.
Điều đáng nói, các trường hợp này đều nằm trong độ tuổi thanh thiếu niên.
Tại thành phố Đà Nẵng, những vụ việc nêu trên liên tiếp xảy ra.
Công tác truy xét xử lý nhóm đối tượng này cũng gặp không ít khó khăn.
Đây là nhóm thanh thiếu niên từ 14 đến 16 tuổi.
Được phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng triệu tập.
Sau khi tập trung thành đoàn, mang theo dao phóng lợn, kiếm tự chế.
Cùng nhiều vỏ chai chuẩn bị tham gia hỗn chiến tại phường Hòa Quý, quận Ngũ Hành Sơn.
Qua lời kêu gọi của nickname Cu Tí là Phạm Ngọc Nở.
Sinh năm 2006, trú huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Khoảng 70 thanh thiếu niên từ địa bàn Cẩm Lệ, Hòa Tiến, thành phố Đà Nẵng.
Đã hưởng ứng và tụ tập giải quyết một nhóm gồm ba thanh thiếu niên khác.

khoảng bảy mươi thanh thiếu niên từ điện bàn tụ tập giải quyết một nhóm gồm ba thanh thiếu niên khác
Cầm che và hung khí tự chế và tụi em đã.

qua lời kêu gọi của nickname cu tí là phạm ngọc nở

sinh năm hai nghìn sáu chú huyện điện bàn tụ tập giải quyết một nhóm gồm ba thanh thiếu niên khác
Sau khi phát tán video phô diễn lực lượng trên mạng xã hội.
Phòng cảnh sát hình sự công an thành phố.
Phối hợp với các đơn vị địa phương mở rộng truy xét.
Làm rõ 40 đối tượng, thu giữ 6 hung khí và 12 xe mô tô.
Theo cơ quan công an, thời gian qua.
Tình trạng thanh thiếu niên chuẩn bị hung khí, kéo băng nhóm chém nhau, gây thương tích.
Cũng đã xảy ra gây bức xúc trong dư luận.
Các em ở đây là độ tuổi vừa còn đang đi học.
Một số em là nghỉ học.
Và cái sự có mối quan hệ giữa các em với nhau.
Nó chỉ là cái thông tin tên gọi khác.
Và hai là cái tên các em đặt trên trang mạng xã hội.
Nên là cái việc truy xét là nó gặp rất nhiều khó khăn.
Về phía PC02 tập trung tài liệu hồ sơ.
Để mà nghiên cứu về cái hướng xử lý.
có vấn đề gì
Trường hợp vừa rồi. Và qua cái vụ việc này.
Thì tôi nghĩ là cần phải có sự vào cuộc của các ban ngành.
Cũng như là các đơn vị liên quan trong công tác tuyên truyền.
Tại các trường học cũng như các đơn vị địa phương.
Nơi các trường hợp các em vi phạm.
Thì cần phải có cái biện pháp cảm hóa giáo dục.
Cũng như là cái việc răn đe.
Như thế nào đó hiệu quả hơn.
Để chúng ta kịp thời ngăn chặn các hậu quả xảy ra.
Nếu có các trường hợp khác tương tự như vậy.
Cơ quan công an đang tiếp tục phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Mở rộng xác minh, làm rõ vụ việc.
Đảm bảo không bỏ sót lọt đối tượng vi phạm pháp luật.
Đồng thời, Công an thành phố Đà Nẵng đã phát động cho công an địa phương.
Phối hợp với các gia đình tăng cường nhắc nhở, răn đe.
Giáo dục thanh thiếu niên cá biệt.
Kịp thời uốn nắn, giúp các em có lối sống lành mạnh.
Góp phần hạn chế vấn nạn trên.
Chuyển sang các tin tức về tình hình an ninh trật tự.
Mặc dù đã có hai tiền án về ma túy.
Vừ A Thinh vẫn tiếp tục rủ con trai đi buôn ma túy.
Và bị bắt cùng tang vật là hai bánh heroin và gần 2 kg nhựa thuốc phiện.
Sau gần một tháng xác lập chuyên án.
Khoảng 15 h 30 phút ngày 1 tháng 4 vừa qua.
Tại khu vực đồi thông thuộc địa phận bản Phiêng Phác.
Xã Trung Đồng, công an huyện Tân Uyên.
Chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh.
Bắt quả tang hai đối tượng là Vừ A Thinh và Vừ A Phà.
Cùng chú xã Phúc Than, huyện Than Uyên.
Cùng hai bánh heroin trọng lượng là 720 gram.
Kg nhựa thuốc phiện, một cân tiểu ly và một xe máy.
Bước đầu, Vừa A Thinh khai nhận mua ma túy của một đối tượng ở Điện Biên.
Với giá là 340 triệu đồng mang về Lai Châu bán kiếm lời.
Thinh đã rủ con trai là Vừ A Phà mang ma túy đến địa điểm trên bán.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Sáng hôm qua, Công an huyện Thoại Sơn, An Giang cho biết.
Vừa triệt phá thành công một tụ điểm đánh bạc liên quan đến 25 đối tượng.
Tang vật thu giữ là trên 139 triệu đồng.
Trước đó vào khoảng 13 h 30 phút ngày 1 tháng 4.
Công an huyện Thoại Sơn, An Giang đã ập vào bắt quả tang 25 đối tượng.
Đang đánh bạc tại khu vực ấp Vĩnh Thắng, xã Vĩnh Khánh.
Thu giữ tại hiện trường gồm 2 triệu đồng tiền trên chiếu bạc, 30 bộ bài.
Tám điện thoại di động và trên 137 triệu đồng tiền thu giữ trên người các đối tượng.
Cùng nhiều phương tiện tăng vật liên quan.
Được biết, tụ điểm đánh bạc này tuy mới hình thành.
Nhưng đã thu hút số đông con bạc trong và ngoài địa.
Phương đến tham gia làm mất an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Vừa khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Thị Minh Diệp, trú tại phường Hòa An.
Quận Cẩm Lệ về hành vi đưa ra thông tin gian dối để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhận được tin tố giác của bà Cao Thị Phượng, chú tại phường Hòa An, quận Cẩm Lệ.
Đội cảnh sát kinh tế công an quận Liên Chiểu đã xác định.
Nguyễn Thị Minh Diệp là người đã khiến bà Phượng tin tưởng có khả năng làm các thủ tục cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Cho lô đất có diện tích 91,1 m hai tại tổ 89 phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Triểu.
Và đưa cho Diệp 250 triệu đồng để chạy giấy tờ.
Thực chất là Diệp không hề quen biết cơ quan hay cá nhân nào mà đã dùng số tiền chiếm đoạt được.
Để trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự đối tượng Lương Công Duy.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Biết cửa hàng điện thoại Phú Apple tại phường Xuân Tân, thành phố Long Khánh không có người trông coi.
Nên Duy đã dùng kéo cắt tôn rồi đột nhập vào bên trong lấy trộm 14 điện thoại di động các loại.
Một chiếc laptop và số tiền cạc điện thoại trị giá 2 triệu đồng với tổng giá trị tài sản khoảng 70 triệu đồng.
Sau đó tẩu thoát về thành phố Biên Hòa bán lại cho các đối tượng khác để lấy tiền chơi game.
Duy đã bị lực lượng chức năng bắt giữ khi đang lẩn trốn tại thành phố Biên Hòa.
Thu hồi lại tài sản và trả cho bị hại.
Tin an ninh trật tự đáng chú ý, vào tối ngày 2 tháng 4 cho đến rạng sáng ngày 3.
Các tổ cảnh sát 141 công khai và hóa trang đã triển khai nhiệm vụ trên dọc tuyến đường Võ Chí Công.
Quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Và chỉ ít phút sau, nhóm 9 chiếc xe phân khối lớn đang tụ tập bên đường đã bị bắt giữ.
Điều đáng nói, cả 9 chiếc xe này đều đã độ pô để tiếng nổ to hơn.
Chỉ cần nhích ga, bô các xe này phát ra tiếng nổ.
Khiến cho người đi đường phải ớn lạnh.
Tình trạng các đoàn xe máy độ bô điều khiển lạng lách đánh võng tại tuyến đường Võ Chí Công.
Diễn ra với thời gian dài, lặp đi lặp lại nhiều lần.
Bất chấp lực lượng chức năng liên tục mở đợt bắt giữ các quái xế này.
Các phương tiện này sẽ được bàn giao về công an các phường Nhật Tân, Xuân La.
Để tiếp tục điều tra làm rõ hành vi vi phạm.
Xin kính chào và mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số tin tức đáng chú ý.
Thưa quý vị, mưa lớn trong nhiều ngày vừa qua tại các tỉnh miền Trung đã gây ra thiệt hại nghiêm trọng.
Làm hai người chết, một người mất tích, bốn người bị thương.
Mưa lũ cũng gây thiệt hại hàng chục nghìn hecta lúa và hoa màu của người dân.
Trước tình hình mưa lũ bất thường gây nhiều thiệt hại, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã ký ban hành công điện.
Về việc tập trung khắc phục hậu quả mưa lũ bất thường tại khu vực miền Trung.
Tại Bình Định, đợt mưa từ chiều tối ngày 30 tháng 3 đến ngày 1 tháng 4 đã làm ngập.
Đổ ngã 11.539 ha lúa vụ đông xuân đang trong thời gian thu hoạch và 577 ha hoa màu bị hư hại.
Tàu thuyền của ngư dân các địa phương ven biển bị đánh chìm, ước tính thiệt hại sơ bộ gần 4 tỷ đồng.
Mưa lớn khiến lượng nước đổ về làm một đập tạm ngăn mặn trên sông Vĩnh Điện thuộc phường Điện Ngọc.
Thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam bị vỡ.
Hơn 14.104 hectare lúa bị ngã đổ.
Hectare rau hoa màu các loại bị thiệt hại.
Ảnh hưởng của mưa lớn bất thường tại Quảng Bình khiến gần 5.000 hecta lúa các huyện vùng trũng Quảng Ninh.
Bố Trạch, Lệ Thủy, Tuyên Hóa bị ngập úng gãy đổ.
Mưa lớn cũng ảnh hưởng tới nhiều diện tích nuôi trồng thủy sản, các lồng nuôi cá ven sông.
Hiện nay lượng mưa đã ngớt, chính quyền địa phương cùng với bà con nông dân đang khẩn trương tiêu úng.
Tạo đê bao tạm thời nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại trong thời điểm lúa trổ bông.